Thưa quý vị, miền Bắc đang trải qua đợt rét đậm rét hại trên diện rộng, mức nhiệt thấp nhất từ đầu đông.
Nhiệt độ xuống dưới mức 0 độ, băng tuyết xuất hiện ở nhiều nơi.
Nhân dịp này, nhiều người dân đã đổ xô đi săn băng tuyết ở một số địa phương miền núi phía Bắc.
Trước tình hình đó, Cục Cảnh sát Giao thông đã ra khuyến cáo khẩn để đảm bảo an toàn giao thông.
Tại Cao Bằng, nhiệt độ trên đỉnh Phiot, xã Thành Công, huyện Nguyên Bình.
Trong sáng 20 tháng 2 là âm 5 độ C đến âm 7 độ C, băng tuyết đã phủ đỉnh núi và cành cây.
Tạo nên một cảnh tượng kỳ vĩ thu hút nhiều khách du lịch đến thưởng ngoạn.
Theo dự báo, với điều kiện thời tiết như hiện nay, rất có thể băng giá sẽ còn xuất hiện trong những ngày tới.
Do vậy, từ trưa ngày 20 tháng 2, khu vực check-in của nóc nhà Đông Dương chật kín người.
Với mức nhiệt độ dưới 0 độ C, băng giá cũng đang xuất hiện tại đỉnh Lão Thấn, Lào Cai, Mẫu Sơn, Lạng Sơn.
Càng ngày đoàn xe lên đỉnh Mẫu Sơn đông dần khiến giao thông ở đây ùn tắc kéo dài.
Trước tình hình trên, Cục Cảnh sát Giao thông khuyến cáo người dân, du khách nên hạn chế.
Và có thể ngừng lưu thông khi đường đóng băng, trơn trượt về hệ thống an toàn của xe.
Nhất là lốp xe tại Việt Nam không phù hợp khi di chuyển trên đường đóng băng.
Trong trường hợp phải lưu thông khi có băng tuyết, tài.
Cần thận trọng chú ý quan sát, lái xe tốc độ chậm, đặc biệt là đi lên và xuống dốc.
Tài xế cũng nên sử dụng đèn pha, đèn sương mù, đèn gầm khi di chuyển trên đường.
Lưu tâm tại các đường cong cua, đèo dốc.
Đồng thời, cảnh sát giao thông cũng khuyến cáo ngay cả khi di chuyển trên các tuyến đường.
Không xảy ra băng tuyết, tài xế cũng bật đèn chiếu sáng, đèn led, đèn sương mù.
Chú ý quan sát, giảm tốc độ, giữ khoảng cách an toàn với xe phía trước.
Ngoài ra, khi các tuyến đường xảy ra đóng băng, lực lượng chức năng sẽ có các biện pháp.
Như phân luồng hoặc đóng đường hoàn toàn.
Người dân và du khách cần tuân thủ hiệu lệnh của người chỉ huy giao thông.